Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đến 18 giờ chiều nay đã có thêm hai bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số người mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 260 người.
Bệnh nhân 259 là nữ, 41 tuổi, là vợ của bệnh nhân 200.
Sinh sống tại ổ dịch ở thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh.
Người phụ nữ này làm nghề trồng hoa và kinh doanh tại nhà.
Thỉnh thoảng có đi ra hoa tại thôn Liễu Trì, xã Mê Linh.
Và một số nơi khác khi có đơn hàng.
Thường xuyên mua hàng tại nhà bệnh nhân 250, mua hàng lần cuối cùng vào ngày 25 tháng 3.
Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 4, người này sang xóm chùa, xóm Ao Sen.
Thôn Liễu Trì để giao hoa và mua đồ, có tiếp xúc với nhiều người.
Đến ngày 11 tháng 4, người phụ nữ này có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân 260 là nữ, 35 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Địa chỉ cư trú ở xóm Đường, thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Làm nghề trồng hoa.
Trong vòng 2 tuần gần đây, người phụ nữ này không đi đâu xa.
Hàng ngày thường đi chợ, sau đó ra đồng chăm hoa rồi về nhà.
Có thói quen mua thịt tại nhà Bảy Huấn tại xóm Đường.
Cũng là nơi bệnh nhân số 259 hay tới để mua thịt.
Kết quả xét nghiệm ngày 11 tháng 4 cho thấy người phụ nữ này đã bị nhiễm virus SARS-CoV-2.